Thưa quý vị, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục phiên sơ thẩm xét xử vụ án sản xuất.
Mua bán hơn 9,4 triệu quyển sách giả liên quan đến bị cáo Trần Hùng.
Cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội.
Cựu tổ trưởng tổ 304 thuộc Tổng cục Quản lý Thị trường.
Theo Viện Kiểm sát, tổ 304 có quyền hạn giúp việc cho Tổng cục trưởng Tổng cục Quản lý Thị trường.
Ngày 10 tháng 7 năm 2020, sau khi lực lượng chức năng phát hiện kho sách giả, Cao Thị Minh Thuận.
Giám đốc công ty Phú Hưng Phát đã liên hệ với Trần Hùng nhờ bỏ qua vụ việc.
Ngày 14 tháng 7 năm 2020, Nguyễn Duy Hải là lao động tự do.
Được Thuận nhờ đưa 300 triệu đồng cho bị cáo Hùng để xin bỏ qua vụ việc.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, bị cáo Hùng không thừa nhận việc nhận hối lộ.
Tuy nhiên, căn cứ thực nghiệm tài liệu liên quan, bị cáo Trần Hùng phải chịu trách nhiệm về việc đã nhận hối lộ 300 triệu đồng.
Theo đó, Viện Kiểm sát đề nghị mức án với bị cáo Trần Hùng từ 9 đến 10 năm tù về tội nhận hối lộ.
Ngoài ra bị cáo Hùng còn phải nộp trả lại ngân sách 300 triệu đồng.
Còn tại Quảng Nam, hôm qua cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với đối tượng Hoàng Nguyễn Bảo Minh.
Trú tại phường Hòa Hưng, thành phố Tam Kỳ về điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Theo điều tra, Minh là nhân viên biêu cục của công ty cổ phần giao hàng tiết kiệm tại huyện Núi Thành.
Được giao nhiệm vụ kiểm soát hàng hóa xuất nhập khẩu tồn kho, kiểm soát chốt ca tiền từ nhân viên giao hàng.
Lưu trữ bảo quản tiền thu hộ và nộp về cho công ty.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Minh trực tiếp nhận tiền mặt của 5 nhân viên giao hàng.
Với tổng số tiền hơn 37 triệu đồng.
Tuy nhiên, Minh chỉ bàn giao nộp lại cho công ty hơn 11 triệu đồng.
Còn lại hơn 25 triệu đồng Minh chiếm đoạt để tiêu xài cá nhân.
Hành vi của Minh gây ảnh hưởng xấu đến hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra và làm rõ.
Đang vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu từ Long An về thành phố Sóc Trăng để tiêu thụ.
Thì đối tượng Phạm Thành Tâm sinh năm 1988, trú tại xã Thạnh Đức, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Vật chứng thu giữ gồm 5 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Trong đó có 3 bao nhãn hiệu Z và 2 bao nhãn hiệu Hero.
Qua kiểm tra phương tiện, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô của đối tượng sử dụng biển kiểm soát giả.
Đối tượng khai nhận khi đến địa phận tỉnh Sóc Trăng thì thay biển kiểm soát giả để qua mặt lực lượng chức năng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, tình trạng mua bán, tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Diễn biến phức tạp trên địa bàn tỉnh An Giang.
Điều đáng nói là các hung khí và vũ khí nguy hiểm được các đối tượng lợi dụng mang mạng xã hội để trao đổi và mua bán.
Và trước thực trạng trên thì lực lượng công an An Giang đã chủ động triển khai các biện pháp.
Qua đó thì phát hiện thu giữ hàng chục khẩu súng các loại.
Lập nhóm rồi sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Dường như đã trở thành thói quen xấu của một bộ phận giới trẻ hiện nay.
Tình trạng này để lại những hậu quả nghiêm trọng, gây bức xúc trong xã hội.
Làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Điều đáng lo ngại là số hung khí nguy hiểm, thậm chí cả vũ khí quân dụng.
Được các đối tượng mua bán dễ dàng thông qua các trang mạng xã hội.
Em có mâu thuẫn với một nhóm khác ở trên Cần Đăng và em mới có ý định là mua khẩu súng về.
Với mục đích là chỉ để phòng thân.
Em kết bạn số điện thoại Zalo và em nhắn tin, em hỏi.
Anh đó mới gửi một khẩu súng với hiệu là Z75 loại ổ quay với giá là 3.500.000 đồng.
Từ đầu năm đến nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố 7 vụ.
Bắt, khởi tố 13 đối tượng liên quan đến các hành vi chế tạo, mua bán, tàng trữ.
Sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, thu giữ 15 khẩu súng, hàng trăm viên đạn các loại.
Trong quá trình điều tra xác định, súng.
và các linh kiện để lắp ráp thành những khẩu súng quân dụng tự chế.
Được các đối tượng đặt mua thông qua các trang mạng xã hội.
Đối tượng mà có nhu cầu mua bán sử dụng các loại vũ khí quân dụng.
Chủ yếu tập trung vào ba nhóm đối tượng.
Thứ nhất, đó là các đối tượng ma túy.
Thứ hai, đó là các đối tượng băng nhóm hình sự.
Cái thứ ba đó là các đối tượng thanh thiếu niên.
Việc mua bán, tàng trữ, sử dụng vũ khí của các đối tượng tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ.
Gây mất an ninh trật tự, đe dọa đến tính mạng, sức khỏe của người khác.
Gây hoang mang, lo sợ trong quần chúng dân.
Để chủ động trong công tác phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn và xử lý nghiêm.
Các hành vi mua bán vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trên không gian mạng.
Lực lượng an ninh điều tra công an tỉnh đã chủ động phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đồng thời tăng cường công tác tuần tra.
Tuyên truyền, vận động, thu hồi các loại vũ khí, vật liệu nổ trong nhân dân.
Các vụ án liên quan đến vũ khí quân dụng do đơn vị đang thụ lý.
Thì chúng tôi sẽ nhanh chóng kết thúc điều tra, phối hợp với các cơ quan tố tụng.
Đưa các đối tượng ra truy tố xét xử nghiêm minh để răn đe, phòng ngừa.
Chung cảnh tỉnh các đối tượng đang có ý định mua bán sử dụng trái phép các loại vũ khí.
Việc dễ dàng mua bán vũ khí, hung khí nguy hiểm trên mạng xã hội.
Đã làm gia tăng tình hình tội phạm với tính chất và mức độ nguy hiểm hơn.
Do đó, để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này, ngoài sự vào cuộc của lực lượng công an.
Thì mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác, làm tốt công tác quản lý, giáo dục con em trong gia đình.
Khi phát hiện đối tượng chế tạo, tàng trữ, mua bán vận chuyển, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Cần nhanh chóng báo tin đến cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời ngăn chặn.
Đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Tổ chức môi giới cho người khác ở lại Việt Nam trái phép, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Lý lịch Tư pháp Quốc gia, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai.
Cùng ngày, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can về hành vi nhận hối lộ.
Quyết cấp phiếu lý lịch tư pháp trái quy định theo quy định tại khoản 4 điều 354 Bộ luật Hình sự và ra lệnh tạm giam đối với.
Hoàng Quốc Hùng, sinh năm 1963, Giám đốc Trung tâm Lý lịch Tư pháp Quốc gia.
Lương Nhân Hòa, sinh năm 1978, Phó Giám đốc Trung tâm Lý lịch Tư pháp Quốc gia.
Nguyễn Đình Cảnh, sinh năm 1991, Phó trưởng phòng hành chính tổng hợp, Trung tâm Lý lịch Tư pháp Quốc gia.
Ra quyết định khởi tố bị can về hành vi đưa hối lộ để được cấp phiếu lý lịch tư pháp trái quy định theo.
Quy định tại khoản 4 điều 364 Bộ luật Hình sự và ra lệnh tạm giam đối với.
Nguyễn Xuân Thọ, sinh năm 1988, đại diện văn phòng giao dịch công ty luật trách nhiệm hữu hạn Vicco.
Phạm Quang Hậu, sinh năm 1978, cộng tác viên của công ty luật trách nhiệm hữu hạn Vicco.
Nguyễn Thị Ngọc, sinh năm 1982, chuyên viên phòng quản lý xử lý vi phạm hành chính, Sở Tư pháp tp Hà Nội.
Các quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn trước khi thi hành.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án để làm rõ các sai phạm trong việc cấp phiếu lý lịch tư pháp.
Tại Trung tâm Lý lịch Tư pháp Quốc gia, cấp giấy phép lao động tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai, tỉnh Long An và một số tỉnh, thành phố khác.
Tiếp tục thông tin về phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án chuyến bay giải cứu trưa ngày 21 tháng 7.
Sau phần đối đáp với một số bị cáo và luật sư bào chữa cho bị cáo, đối với một số bị cáo phạm tội nhận hối lộ, đưa hối lộ và môi giới hối lộ.
Sau khi xem xét các tài liệu, tình tiết mới cùng lời khai tại phiên tòa cũng như quá trình tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị giảm hình phạt so với lần đề nghị đầu tiên trước khi tranh luận.
Ở nhóm tội nhận hối lộ, bị cáo Chử Xuân Dũng, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội bị đề nghị từ 3 đến 4 năm tù.
Trần Văn Dự, cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý xuất nhập cảnh, bị đề nghị từ 8 đến 9 năm tù.
Bị cáo Vũ Hồng Nam, cựu đại sứ Việt Nam tại Nhật Bản, bị đề nghị từ 3 đến 4 năm tù.
Bị cáo Trần Văn Tân, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù.
Ở nhóm tội đưa hối lộ, bị cáo Vũ Thủy Dương, giám đốc công ty Lữ hành Việt, bị đề nghị từ 2 đến 3 năm tù cho hưởng án treo.
Bị cáo Phạm Bá Sơn, nhân viên công ty xây dựng Thái Hòa và bị cáo Tào Đức Hiệp, giám đốc công ty công đoàn đường sắt bị đề nghị từ 18 đến 20 tháng tù cho hưởng án treo.
Ở nhóm tội môi rời hối lộ, bị cáo Trần Quốc Tuấn, giám đốc công ty thương mại và du lịch Việt Nam, bị đề nghị từ 2 đến 3 năm tù cho hưởng án treo.
Bị cáo Nguyễn Anh Tuấn, cựu phó giám đốc Công an thành phố Hà Nội bị đề nghị từ 5 đến 6 năm tù.
Đối với các bị cáo khác, do không có thêm tình tiết mới trong quá trình tranh luận.
Nên đại diện Viện Kiểm sát bảo lưu quan điểm như đã đề nghị trong quá trình luận tội.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục phiên sơ thẩm xét xử vụ án sản xuất mua bán hơn 9,4 triệu quyển sách giả.
Liên quan đến bị cáo Trần Hùng, cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội, cựu tổ trưởng tổ 304 thuộc Tổng cục Quản lý Thị trường.
Theo Viện Kiểm sát, tổ 304 có quyền hạn giúp việc cho Tổng cục trưởng.
Tổng cục Quản lý thị trường.
Ngày mười tháng 7 năm 2020, sau khi bị lực lượng chức năng phát hiện kho sách giả.
Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty Phú Hưng Phát đã liên hệ với Trần Hùng nhờ bỏ qua vụ việc.
Ngày 14 tháng 7 năm 2020, Nguyễn Duy Hải là lao động tự do được Thuận nhờ đưa 300 triệu đồng cho bị cáo Hùng để xin bỏ qua vụ việc.
Theo đại diện viện kiểm sát, bị cáo Hùng không thừa nhận việc nhận hối lộ.
Tuy nhiên, căn cứ thực nghiệm, tài liệu liên quan, bị cáo Trần Hùng phải chịu trách nhiệm về việc đã nhận hối lộ 300 triệu đồng.
Theo đó, Viện Kiểm sát đề nghị mức án với bị cáo Trần Hùng từ 9 đến 10 năm tù về tội nhận hối lộ.
Ngoài ra bị cáo Hùng còn phải nộp trả lại ngân sách 300 triệu đồng.
Vận chuyển trái phép 5 bánh heroin và trên 10.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến từ Điện Biên về Hà Nam tiêu thụ.
Nguyễn Cường Thắng chú tại huyện Lý Nhân của tỉnh Hà Nam.
Đã bị công an tỉnh Hà Nam khởi tố về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh và Công an huyện Lý Nhân.
Phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã bắt quả tang Thắng đang vận chuyển trái phép 5 bánh heroin, 10.149 viên ma túy tổng hợp.
Đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người phụ nữ không quen biết về bán kiếm lời.
Đáng chú ý, Thắng là đối tượng từng có 3 tiền án về các tội trộm cắp tài sản, chống người thi hành công vụ và một tiền sự về tội cố ý hủy hoại tài sản.
Đối tượng thường xuyên móc nối câu kết với các đối tượng phạm tội về ma túy trên địa bàn các tỉnh Điện Biên, Sơn La để mua ma túy với số lượng lớn rồi vận chuyển về Hà Nam để bán.
Liên quan đến vụ tấn công hai trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Tua, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, ngày 11 tháng 6.
Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk cho biết vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh bắt 3 đối tượng truy nã đặc biệt về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Qua nhiều ngày kiên trì truy tìm, theo dõi, nắm tình hình, lực lượng công an huyện Chư Quynh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện, truy đuổi và bắt gọn 3 đối tượng truy nã đặc biệt.
Đang lẩn trốn tại một khu đồi dãy vắng thuộc đồi Độc Lập, thôn Niết, xã Ea Tua, huyện Chư Quynh.
Ba đối tượng gồm Y Khinh Liêng, chú huyện Crong Bông, Nay Dương, chú huyện Crong Búc, Y Hoan Ban, chú tại huyện Cư Mơ Ga.
Lực lượng công an đã phát hiện thu giữ một khẩu súng AR-15, 115 viên đạn cùng một số tang vật chứng có liên quan trong quá trình các đối tượng lẩn trốn.
Với tinh thần quyết liệt, kiên trì, đến nay lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt hết 60 đối tượng truy nã.
Bắt hết 6 đối tượng truy nã đặc biệt liên quan trong vụ khủng bố tấn công hai trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Tua, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa qua.
Công an xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Trường, 19 tuổi, trú tại xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom về hành vi giết người cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 10 giờ ngày 17 tháng 7 tại một phòng trọ ở ấp Thanh Hóa, xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom, đối tượng Trường đã dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng ngực và vùng bụng của nạn nhân tên Quân, sau đó giật sợi dây chuyền trên cổ của anh Quân rồi bỏ trốn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an xã Hố Nai Ba đã triển khai lực lượng xuống hiện trường và phối hợp với người dân kịp thời đưa nạn nhân đi cấp cứu tại bệnh viện.
Đến chiều cùng ngày, đối tượng Trường đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện đối tượng cùng tang vật đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục xử lý. Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
cảnh sát điều tra công an đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an
cảnh sát điều tra công an đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an